Trong khi chờ đợi quyết định về việc tăng lương tối thiểu, nhiều đề xuất liên quan tới phúc lợi, chính sách cho người lao động cũng đã được cư dân mạng đưa ra.
Lương công nhân không đủ sống đang là một bài toán vô cùng cấp bách, cần sớm tìm được lời giải.
Người lao động luôn bị rơi vào thế yếu trong các cuộc thương lượng lương thưởng.
Thế nên, rất cần phải có những can thiệp kịp thời về chính sách để lấy lại công bằng cho công nhân lao động.
Chúng ta cần cân nhắc nâng phúc lợi lên để hỗ trợ cho người lao động.
Đây cũng là một giải pháp trong điều kiện chưa thể nâng được mức lương tối thiểu vùng hiện.
Nay, chẳng hạn như miễn phí tiền học cho con em công nhân.
Các em đến trường không phải nộp bất kỳ khoản tiền nào, miễn phí chữa bệnh, hỗ trợ tiền trọ hoặc bán nhà với giá ưu đãi.
Phải thiết kế chính sách hợp lý để người lao động đủ sống và hưởng thụ chính đáng những phúc lợi tối thiểu khác.
Như nhà ở, y tế, giáo dục, nuôi dưỡng con cái.
Cần kết hợp đồng bộ các chính sách lương tối thiểu, phúc lợi xã hội, cơ chế cạnh tranh thị trường.
Nỗ lực của cá nhân người lao động để họ có quyền và nghĩa vụ sống và làm việc đàng hoàng.
Liên quan đến vấn đề này, từ ngày 1 tháng 4, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ khảo sát nhiều doanh nghiệp trên cả nước.
Để thu thập thông tin về tình hình lao động, tiền lương, làm cơ sở cho việc đề xuất điều chỉnh lương tối thiểu vùng năm 2023.
Đông đảo cư dân mạng hy vọng đây sẽ là tín hiệu vui cho người lao động và mong chờ cơ quan quản lý sẽ sớm đưa ra phương án phù hợp.
Để đảm bảo quyền lợi, đời sống cho người dân. Xung quanh đề xuất tăng lương tối thiểu vùng.
Quan điểm suy nghĩ của bạn như thế nào? Hãy chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.